Tại chợ đầu mối quốc tế Rungis, ngoại ô Paris, Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với Thương vụ Việt Nam tại Pháp tổ chức chương trình quảng bá nông sản Việt Nam năm 2019.
Tham gia sự kiện này có 11 doanh nghiệp Việt Nam với mục đích quảng bá giới thiệu các sản phẩm nông sản có thế mạnh.
Như trái cây tươi, xoài, thanh long, chanh leo, vải, dừa, bưởi chôm chôm, trái cây sấy, thực phẩm chế biến.
Đồ uống, chè, cà phê, hạt tiêu, hạt điều, nấm.
Các doanh nghiệp Việt Nam đã lựa chọn và chuẩn bị kỹ lưỡng những sản phẩm được ưa thích tại Pháp.
Trong số đó có các sản phẩm hữu cơ.
Đầu bếp đã thực sự thành công trong việc tôn vinh các sản phẩm của Việt Nam.
Để làm các món ăn này thực sự rất phức tạp, tất cả đều rất ngon, các vị ngọt, chua, cay, tất cả đều tuyệt vời.
Đối với tôi, Việt Nam có các sản phẩm với chất lượng thực sự rất tốt và có tiềm năng rất lớn.
Việc giới thiệu trực tiếp tới các nhà nhập khẩu.
Và phân phối ở Pháp là cơ hội tốt để các doanh nghiệp Việt Nam quảng bá sản phẩm và tiềm năng đến với chợ lớn nhất châu Âu.
Xuất khẩu được hàng hóa sang thị trường Pháp và các nước trong khu vực châu Âu.
Với một sự quyết tâm và sự hỗ trợ rất nhiều từ phía Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì chúng tôi cũng đang cố gắng phối hợp cùng với Thương vụ Việt Nam tại Pháp.
Để tổ chức nhiều các sự kiện để giới thiệu.
Tại chợ Rangis.
Tuần nông sản Việt Nam tại Pháp là chuỗi sự kiện xúc tiến thương mại quan trọng.
Thiết lập kênh tiêu thụ sản phẩm Việt Nam thông qua hệ thống phân phối tại Pháp với quy mô lớn, ổn định và lâu dài.